Đó là một trong những nội dung trọng tâm của cuộc hội đàm giữa Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc Kim Jong Uk.
Diễn ra vào sáng ngày hôm nay 21 tháng 6 tại Hà Nội.
Cùng dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chào mừng tư lệnh Kim Jong Uk và đoàn đại biểu cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc.
Tới làm việc với Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Đây là cơ hội quan trọng để hai bên cùng trao đổi, cụ thể hóa các phương hướng hợp tác giữa hai cơ quan.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trên cơ sở kết quả buổi làm việc giữa hai cơ quan vào tháng 4 năm 2023.
Hai bên đã tích cực trao đổi phối hợp để nhanh chóng triển khai các chương trình kế hoạch hợp tác đi vào thực chất hiệu quả.
Bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và cơ quan cảnh sát biển Đại Hàn Dân Quốc mà hai bên sẽ ký kết sắp tới.
Sẽ là điểm nhấn trong triển khai chương trình hành động, triển khai quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của hai nước.
Là cột mốc quan trọng trong việc xác lập những cam kết lâu dài của hai cơ quan về những lĩnh vực hai bên cùng quan tâm.
Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao việc Cảnh sát biển Hàn Quốc quyết định tài trợ tàu tuần tra cho Bộ Công an Việt Nam.
Điều này thể hiện sự quan tâm hỗ trợ lẫn nhau trong hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Tăng cường năng lực tìm kiếm cứu nạn cho lực lượng cảnh sát Bộ Công an Việt Nam.
Về phía Hàn Quốc, Tư lệnh Kim Jong Uk khẳng định sẽ thúc đẩy hoàn thành các nội dung hợp tác trọng điểm giữa hai bên.
Trước mắt đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các thủ tục để sớm bàn giao tàu tuần tra cho Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời đề xuất chính phủ Hàn Quốc cung cấp những hỗ trợ kỹ thuật bảo dưỡng đi kèm tàu tuần tra.
Tiến hành trao đổi đoàn các cấp để nắm bắt thực tế tình hình hoạt động của Cảnh sát biển Hàn Quốc và Cảnh sát giao thông đường thủy Việt Nam.
Từ đó đề ra các kế hoạch hợp tác cụ thể nhằm đưa hợp tác hai bên ngày càng có chiều sâu, tương xứng với tiềm năng hợp tác của hai cơ quan.
Kỷ niệm 98 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, vào sáng nay, Trung tướng Lê Tấn Tới.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Và Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới thăm và chúc mừng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chúc mừng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trong thời gian qua đã có những bước tiến vượt bậc trên nhiều lĩnh vực, nhất là chuyển đổi số.
Trung tướng Lê Tấn Tới biểu dương đội ngũ những người làm báo Công an Nhân dân đã có nhiều nỗ lực trong công tác thông tin tuyên truyền sâu rộng về mọi mặt đời sống xã hội và công tác công an.
Trung tướng Lê Tấn Tới mong muốn báo chí Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới sáng tạo trong thực hiện nhiệm vụ thông tin tuyên truyền, định hướng dư luận, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, góp phần xây dựng lực lượng Công an Nhân dân ngày càng lớn mạnh.
Đồng thời phát huy hiệu quả vai trò là cầu nối giữa Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội với cử tri và nhân dân cả nước.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trên mặt trận thông tin tuyên truyền.
Các tác phẩm báo chí Công an Nhân dân đã đóng góp tích cực trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhận diện cảnh báo những thủ đoạn mới của tội phạm.
Cùng với đó, tuyên truyền các dự án luật, nhân rộng nhiều mô hình cách làm hay, gương người tốt việc tốt, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an và huy động sức mạnh của quần chúng nhân dân trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định sẽ tiếp tục ủng hộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân triển khai mạnh mẽ quá trình chuyển đổi số, xây dựng mô hình tòa soạn hội tụ, kịp thời đáp ứng các nhiệm vụ được giao, góp phần vào thắng lợi trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng Công an Nhân dân.
Vâng, thưa quý vị, những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, lực lượng Công an Nhân dân đã lập nhiều chiến công xuất sắc, đóng góp to lớn vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước. Trong thành tích vang dội đó, không thể không nhắc đến công sức.
Các nhà báo và các cơ quan thông tấn báo chí. Với chức năng nhiệm vụ của mình đã góp phần tuyên truyền, cổ vũ, động viên, khích lệ tinh thần của cán bộ chiến sĩ công an trong công tác chiến đấu.
Hôm nay, nhân kỷ niệm 98 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, mời quý vị cùng lắng nghe những câu chuyện để hiểu rõ hơn về vai trò của báo chí trong sự nghiệp tuyên truyền, đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Lớn lượng xem. Điều đáng nói là không những không lên án về hậu quả nguy hiểm nó đem lại.
Hình Hà Nội, người thực hiện bản tin 141, bản tin chuyên biệt về an ninh trật tự của thành phố Hà Nội. Tất nhiên không trực diện như lực lượng chức năng, như lực lượng công an, nhưng mà mình cũng là những người đứng sát cánh kề vai. Thế thì nhiều khi là cũng gặp những cái đe dọa của những cái đối tượng, thậm chí là có thể là hành hung. Tuy nhiên thì chúng tôi cũng xác định đây là cái nhiệm vụ chính trị, cũng là một cái mục tiêu làm sao mà khắc phục những cái khó khăn vất vả và cái sự nguy hiểm để làm sao mà đồng hành cùng các anh và dùng cái ngòi bút của mình định hướng, tuyên truyền những cái hình ảnh đẹp và việc làm tốt để lan tỏa đến người dân. Phát hiện, cung cấp thông tin tố giác tội phạm, tuyên truyền về công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ sự bình yên của đất nước, xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an sẵn sàng vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Những năm qua, đội ngũ nhà báo phóng viên đã góp phần quan trọng tạo sự đồng lòng chia sẻ trong nhân dân về những hy sinh vất vả và những nỗ lực của lực lượng công an nhân dân. Đối với mỗi phóng viên mà trong được đảm nhận cái giao nhiệm vụ trong cái lĩnh vực này thì chúng tôi cũng đã phải tìm hiểu rất nhiều mọi những cái thông tin liên quan đến lực lượng công an nhân dân, thông qua những tuyên truyền những hình ảnh những người tốt việc tốt, những chiến công xuất sắc của lực lượng công an nhân dân, qua đó cũng góp phần để người dân tin yêu và hiểu hơn về những hoạt động của.
Nhiều bài viết, phóng sự có chất lượng cao, đầy sức thuyết phục, có tính chiến đấu tích cực và cũng mang đậm tính nhân văn đã góp phần cùng lực lượng công an thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thông qua báo chí truyền thông thì người dân cũng đã.
Nhận thức rõ được những cái thủ đoạn hoặc là các phương thức hoạt động của các loại tội phạm, từ đó thì nâng cao cái tinh thần cảnh giác của người dân trong công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Thời gian tới thì chúng tôi cũng mong muốn rằng là cơ quan truyền thông tăng cường cái công tác tuyên truyền, vận động người dân chấp hành các quy định pháp luật, tích cực hơn nữa trong cái công tác phản ánh được những cái phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm đến người dân nhiều hơn nữa.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng khẳng định, báo chí là lực lượng xung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa.
Cán bộ báo chí cũng là chiến sĩ cách mạng, cây bút, trang giấy là vũ khí sắc bén của họ.
Để làm được điều này, nhiều nhà báo, phóng viên đã không quản ngại hiểm nguy cùng lực lượng công an nhân dân kịp thời phát hiện, phản ánh những hành vi sai phạm, tiêu cực, phòng chống tội phạm, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Sáng nay 21 tháng 6, Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học giới thiệu sản phẩm công nghiệp an ninh trong kỷ.
Nguyên số. Trên cơ sở đó lắng nghe, tiếp nhận ý kiến của các nhà khoa học, nhà nghiên cứu, các đơn vị chức năng để hoàn thiện sản phẩm, sớm đưa vào triển khai, phục vụ hiệu quả công tác công an.
Các nhà khoa học, chuyên gia đánh giá cao tính ứng dụng, sự cần thiết của các giải pháp phần mềm tích hợp với các thiết bị phần cứng mang hàm lượng công nghệ cao, ứng dụng công nghệ AI, khóa bảo mật SILOC, tem chống làm giả công nghệ blockchain. Đây là các sản phẩm nghiên cứu, phát triển công nghiệp an ninh lưỡng dụng, phục vụ yêu cầu cấp thiết trong công tác nghiệp vụ của lực lượng công an và nhu cầu dân sinh xã hội theo hướng tích hợp công nghệ cao. Trong đó, ứng dụng phần mềm STM01 trong hệ thống camera giám sát, phát hiện xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông đã được Bộ Công an phê duyệt, triển khai có hiệu quả tại một số địa phương, đáp ứng yêu cầu xử lý và hiện đại hóa công tác tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông. Trên cơ sở kết quả của hội thảo, Cục Công nghiệp An ninh, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thanh Bình và Công ty Biển Bạc sẽ tiếp tục hoàn thiện các sản phẩm.

xung quanh vấn đề này chúng tôi vừa có những tìm hiểu cụ thể mời quý vị cùng theo dõi